Thông tin mới nhất liên quan đến sự việc chuyến bay của Vietnam Airlines từ Nhật Bản về Hà Nội.
Đã bị đe dọa bắn vào ngày năm tháng 1.
Theo lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam, trong ngày hôm nay.
Cơ quan công an Việt Nam sẽ liên hệ với đầu mối phía cảnh sát Nhật Bản để điều tra, xác minh nghi phạm.
Đối với sự việc xảy ra với Vietnam Airlines, ông Tô Tử Hùng.
Trưởng phòng An ninh Hàng không Cục Hàng không Việt Nam khẳng định.
Phương án xử lý đã nằm trong các kịch bản được lường trước.
Theo ông Hùng, các tình huống đe dọa an ninh hàng không đều được lường trước.
Nằm trong phương án được xây dựng theo các kịch bản khác nhau.
Khi có bất kỳ sự cố nào xảy ra đều có phương án xử lý.
Chuyến bay VN 5311 sử dụng tàu bay B787868 từ Narita, Nhật Bản về Hà Nội.
Khởi hành vào lúc 10 h 30 phút ngày 5 tháng 1 theo giờ địa phương.
Gồm 15 thành viên tổ bay, 12 tiếp viên, 3 phi công.
Trong đó có hai cơ trưởng cùng 47 hành khách bị dọa bắn hạ.
Sau khi báo cáo các bên liên quan, Vietnam Airlines báo cáo Cục Hàng không Việt Nam.
Và quyết định cho chuyến bay khởi hành vào lúc 15 giờ 48 phút theo giờ địa phương.
Từ sân bay Fukuoka tiếp tục hành trình về Hà Nội.
Vào hồi 18 h 12 phút theo giờ Việt Nam ngày năm tháng 1.
Chuyến bay đã hạ cánh an toàn xuống cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Hơn 40 kg ma túy các loại là số tang vật vừa được Cục Hải quan Tp Hcm.
Chủ trì phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm thu giữ.
Khi triệt phá thành công ba chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua dịch vụ bưu chính quốc tế và chuyển phát nhanh.
Qua công tác thu thập thông tin, cơ quan hải quan đã xác lập chuyên án.
Kế hoạch kiểm soát trọng điểm đã xác định được các đối tượng thuộc đường dây ma túy.
Xuyên quốc gia tại Đức, Pháp và Mỹ thực hiện vận chuyển ma túy.
Chất gây nghiện số lượng lớn về Việt Nam và các đối tượng trong nước.
Xuất khẩu trái phép ma túy sang Australia.
Trong ngày bốn tháng 1, đơn vị đã phát hiện 20 bưu kiện có chứa 18 kg cần sa.
Hơn 25 kg thuốc lắc và heroin được gửi thông qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Với thủ đoạn cất dấu tinh vi trong các vật dụng gia đình.
Vụ việc đang được Cục Hải quan tp Hcm và các lực lượng chức năng.
Tiếp tục mở rộng điều tra.
Về ma túy công an tỉnh Bình Phước thì tình trạng sử dụng ma túy tổng hợp.
Dạng đá trong lứa tuổi thanh thiếu niên trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Diễn ra khá phức tạp.
Đặc biệt, một bộ phận giới trẻ hiện nay đã tổ chức sử dụng ma túy.
Trong các dịch vụ kinh doanh có điều kiện như là các quán karaoke, cơ sở lưu trú.
Đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp, gây ảnh hưởng.
Đến tình hình an ninh trật tự.
Trước tình trạng này, để ngăn chặn thanh thiếu niên sử dụng ma túy.
Đòi hỏi sự quyết tâm của lực lượng công an và toàn xã hội.
Với những giải pháp đi vào chiều sâu.
Vào dạng sáng ngày 1 tháng 6 năm 2021, lực lượng phòng chống tội phạm về ma túy.
Của công an tỉnh và công an thành phố Đồng Xoài, công an phường Tiến Thành.
Bất ngờ kiểm tra nhà nghỉ Phương Như trên đường Tôn Đức Thắng.
Khu phố 1, phường Tiến Thành do Nguyễn Thị Mỹ Loan, 27 tuổi.
chú phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài làm chủ, bắt quả tang 6 thanh niên.
Gồm ba nam ba nữ đang tổ chức sử dụng ma túy trong một phòng nghỉ.
Đã được chủ nhà chuyển đổi thành phòng để bay lắc.
Trước đó khoảng 2 giờ ngày 15 tháng 4 năm 2021, lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy.
Bất ngờ kiểm tra nhà nghỉ Thùy Trang trên đường DT 741, ấp 1 xã Tiến Hưng.
Thành phố Đồng Xoài, phát hiện 20 nam nữ đang tụ tập sử dụng ma túy trái phép.
Tiến hành thử nhanh ma túy, tất cả 20 người có mặt tại nhà nghỉ.
Đều dương tính với chất ma túy.
Đầu năm 2022, 2021 thì em có sửa phòng lại để phục vụ mấy người vô bay lắc.
Nên là giờ em cũng ham lợi nhuận nên vị thành niên thì giờ.
Mình không có để ý được tuổi nên là cái đó không có để ý được.
Mấy đứa nó vô thì vô đông đông vậy thì vô thì mấy tiếp nó thôi.
Mở phòng cho nó vô chơi thôi. Bay lắc.
Trong năm 2021, đội phòng ngừa đấu tranh tổ chức sử dụng trái phép các chất ma túy.
Đã chủ động và phối hợp với công an các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Tổ chức triệt phá 68 vụ với 340 đối tượng có liên quan đến ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán karaoke, cơ sở cư trú.
Đáng lo ngại trong các vụ án tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Mà lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy triệt phá trong thời gian qua.
Lứa tuổi sử dụng ma túy có xu hướng trẻ hóa, đa phần là vị thành niên.
Qua quá trình chúng tôi kiểm tra bắt giữ thì qua khai thác nhanh thì hầu hết.
Là cái số đối tượng này là do bạn bè.
Không có công ăn việc làm ổn định, rồi cha mẹ không quan tâm.
Rồi có một số là có điều kiện về kinh tế gia đình, muốn coi như là tỏ ra với bạn bè mình.
Là đây là dân sành điệu, biết ăn chơi, biết sử dụng ma túy, biết đi bar.
Cũng như là biết bay, biết lặn là như thế nào.
Cho nên là chính vì những cái nguyên nhân đó.
Mà dẫn đến thời gian vừa qua.

Karaoke phát triển trong thời gian gần đây.
Các vụ án tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy mà lực lượng công an triệt phá.
Là một hồi chuông cảnh báo đến các thanh thiếu niên, gia đình, xã hội.
Bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng thì bản thân các em thanh thiếu niên. Có anh kia đưa cho con kẹo nhưng mà con không có
Cần chủ động tìm hiểu tác hại của ma túy.
Các thủ đoạn lôi kéo rụ rỗ của các đối tượng buôn bán, tổ chức sử dụng ma túy.
Đặc biệt, các em không được thử, không được tham gia sử dụng ma túy dù chỉ một lần.
Công an phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh vừa lập hồ sơ lấy lời khai.
Để điều tra vụ trộm tài sản bất thành trên địa bàn.
Vào khoảng 18 h ngày bốn tháng 1, hai người đàn ông chạy xe máy trên đường Nguyễn Ảnh Thủ.
Khi đến trước một cửa hàng bán giày dép, thấy cửa hàng không có bảo vệ.
Nên tiếp cận xe máy để ngoài cùng để bẻ khóa và ăn trộm.
Đúng lúc này một người đi đường phát hiện nên lao thẳng xe vào kẻ trộm.
Người dân sau đó đã lao tới khống chế kẻ trộm khi hắn vừa rút dao ra.
Riêng đối tượng còn lại đã chạy thoát, diễn biến chỉ trong khoảng 1 phút và được camera an ninh ghi lại.
Vừa vận động tuyên truyền cho người dân, đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số.
Về tác hại của các loại vũ khí vật liệu nổ để người dân hiểu và giao nộp cho lực lượng công an.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh công tác đấu tranh xử lý với các đối tượng buôn bán.
Sử dụng, tàng trữ trái phép vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tiềm ẩn nguy cơ gây ra các vụ án nghiêm trọng và gây mất an toàn xã hội.
Bằng việc thực hiện đồng bộ các giải pháp này, Công an tỉnh Hà Giang đã thu được hiệu quả tích cực.
Trong việc quản lý vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tuổi trẻ vì tò mò nên Giàng Mí Say, thôn Tà Ca đã chế tạo một khẩu súng cồn để bắn chim.
Khi được người có uy tín trong thôn và công an thị trấn Phó Bảng vận động tuyên truyền.
Về việc tàng trữ vũ khí vật liệu nổ trong nhà không chỉ vi phạm pháp luật.
Mà còn nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng của bản thân cũng như gia đình.
Nên hôm nay, Say đã tự nguyện mang khẩu súng tự chế giao nộp cho cơ quan công an.
À, em có khẩu súng tự chế, em học trên mạng và em dùng để săn bắt hải lượn.
Khi được công an tuyên truyền thì em sẽ nhận thức được sự nguy hiểm của súng.
Và anh sẽ giao nộp cho công an.
Ngoài công tác tuyên truyền, thời gian này, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Hà Giang.
Cũng tiếp tục điều tra cơ bản, rà soát, đánh giá tình hình hoạt động của từng loại tội phạm.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ trên địa bàn.
Đồng thời chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ để làm tốt công tác đấu tranh ngăn chặn.
Điển hình vào tháng 12 năm 2021, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với ba đối tượng gồm Trương Văn Huấn, Thảo Thị Chúa và Hoàng Văn Binh.
Về tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ, thu giữ gần 100 thỏi thuốc nổ và trên 3.000 kít thuốc nổ.
Chúng tôi thấy rằng là cái vật liệu nổ mà trôi nổi trên thị trường.
Trong người dân thì là có thể gây đe dọa đến sức khỏe tính mạng của người dân.
Đồng thời cũng ảnh hưởng đến an ninh chính trị.

Đây các cái đối tượng đang và có ý định thực hiện cái hành vi phạm tội tàng trữ, mua bán, sử dụng trái phép vật liệu nổ. Năm 2021, Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức.
Tuyên truyền với 34.580 người tham gia trong công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Bên cạnh đó cũng đấu tranh bắt giữ 8 vụ với 18 đối tượng vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Cùng 38 vụ với 80 đối tượng vi phạm về pháo.
Chúng tôi cũng tổ chức chủ động triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ để nắm chắc tình hình, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Các vấn đề liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và vấn đề pháo nổ.
Kiến nghị khởi tố, điều tra khám phá nhanh các vụ án.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ và phát sinh điểm nóng mất kiểm soát về an ninh trật tự.
Xác định những kết quả trong công tác quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Sẽ góp phần giữ vững an ninh chính trị và đảm bảo trật tự an toàn trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Hà Giang tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân tự giác giao nộp.
Đối với các trường hợp cố tình không giao nộp, lực lượng chức năng sẽ kiên quyết thu hồi.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Một thông tin đáng chú ý khác vào tối ngày 5 tháng 1, Cục Hàng không Việt Nam đã có thông báo nóng.
Về việc chuyến bay của Vietnam Airlines đã bị đe dọa an ninh.
Cụ thể như sau, vào ngày 5 tháng 1 thì chuyến bay VN 5311 đã sử dụng máy bay B.
Từ Narita đi Nhật Bản về Hà Nội, khởi hành lúc 10 giờ 30 phút theo giờ địa phương.
Và vào khoảng 11 giờ 10 phút theo giờ địa phương thì chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản.
Nhận được một cuộc điện thoại từ một đối tượng giọng nam giới tự xưng là người Mỹ.
Nói tiếng Nhật với nội dung trao đổi.
Chuyến bay VN 5311 tốt nhất là quay lại Narita, nếu không sẽ bị bắn hạ khi bay qua vịnh Tokyo.
Và khi nhân viên nhận điện thoại hỏi lại thì người đàn ông đã trả lời đang chuẩn bị bắn VN.
5311 khi bay qua vịnh Tokyo và tốt nhất nên quay lại.
Thời điểm này thì chuyến bay VN 5311 đã bay được khoảng 40 phút và chuẩn bị bay qua vịnh Tokyo.
Ngay sau khi nhận được cuộc điện thoại đe dọa nêu trên thì chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản.
Đã báo cáo nhanh vụ việc về Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Tổng công ty này đã báo cáo vụ việc cho nhà chức trách Nhật Bản, Cục Hàng không Việt Nam.
Và các cơ quan chức năng của Bộ Công an, đồng thời triệu tập cuộc họp của Ủy ban khẩn nguy.
Và tiểu ban chỉ đạo phòng chống khủng bố của Tổng công ty hàng.
Sau đó, Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo Vietnam Airlines xin phép nhà chức trách hàng không Nhật Bản.
Chuyển hướng tàu bay hạ cánh xuống sân bay Fukuoka của Nhật Bản.
Vào khoảng 13 giờ 2 phút theo giờ địa phương thì chuyến bay VN 5311 đã hạ cánh an toàn xuống sân bay Fukuoka của Nhật Bản.
Và vào khoảng 14 giờ 30 phút theo giờ địa phương thì sau khi xác định chuyến bay an toàn.
Đã thông báo cho phép chuyến bay VN 5311 khởi hành về Hà Nội.
Vào lúc 18 h 12 phút theo giờ Việt Nam vào ngày 5 tháng 1, chuyến bay VN 5311 đã hạ cánh an toàn xuống cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Cục Hải quan tp hcm vừa chủ trì phối hợp cùng với đội 6 thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp hcm.
Đã phá thành công 3 chuyên án, thu giữ tổng cộng gần 25 kg thuốc lắc, heroin.
Và 18 kg cần sa vận chuyển trái phép qua dịch vụ biêu chính quốc tế và chuyển phát nhanh.
Qua công tác thu thập thông tin, cơ quan hải quan đã xác lập các chuyên án kế hoạch kiểm soát trọng điểm.
Đã xác định đối tượng thuộc đường dây ma túy xuyên quốc gia tại Đức, Pháp, Mỹ.
Thực hiện vận chuyển ma túy, chất gây nghiện số lượng lớn về Việt Nam.
Và các đối tượng trong nước xuất khẩu trái phép ma túy sang Australia.
Trong ngày 4 tháng 1, đơn.
Phát hiện 20 biêu kiện chứa 18 kg cần sa và hơn 25 kg thuốc lắc, heroin.
Gửi thông qua dịch vụ chuyển phát nhanh với thủ đoạn cất dấu tinh vi trong các vật dụng gia đình.
Hiện vụ việc đang được Cục Hải quan tp Hcm và lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra. Vào.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, Cục Hải quan Tp Hcm đã phát hiện bắt giữ 88 vụ việc.
Thu giữ gần 200 kg ma túy các loại.
Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cũng vừa bắt giữ.
Một nam giới về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí nóng.
Vào ngày năm tháng 1 tại xã Tam Quan, huyện Tam Đảo.
Công an huyện Tam Đảo bắt quả tang là Vũ Quang sinh năm 1991 ở xã Vân Trục, huyện Lập Trạch.
Có hành vi bán trái phép chất ma túy cho đối tượng nghiện.
Tăng vật thu giữ là một túi ma túy tổng hợp dạng đá, 400 đồng.
Một điện thoại di động, một khẩu súng và 4 viên đạn.
Một xe máy có gắn thiết bị dụng cụ trộm chó.
Vũ Quang là đối tượng nghiện ma túy, đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào năm 2014 bị Tòa án Nhân dân thành phố Phúc Yên xử phạt 4 năm tù giam.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc phát hiện đối tượng Đỗ Văn Quý, 31 tuổi.
ngụ tại xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã điều khiển xe tải có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm.
Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Chốt chặn, phát hiện trên xe có vận chuyển pháo lổ.
Qua kiểm tra trên cabin phía sau ghế của tài xế có một thùng cắt tông.
Bên trong chứa 10 khối hình hộp nghi là pháo với tổng trọng lượng là 18,4 kg.
Bước đầu Đỗ Văn Quý khai nhận số hàng trên là pháo hoa.
Được mua của một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch.
Khi đang vận chuyển về thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện công an huyện Phú Riềng đang tạm giữ người và tăng vật để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vừa vận động tuyên truyền cho người dân.
Đặc biệt là đối tượng là đồng bào dân tộc thiểu số.
Về tác hại của các loại vũ khí và vật liệu nổ.
Để người dân có thể hiểu và giao nộp cho lực lượng công an.
Bên cạnh đó thì cũng nâng cao công tác đấu tranh xử lý đối tượng.
Đối với những đối tượng là buôn bán hay sử dụng tàng trữ trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ra các vụ án nghiêm trọng.
Và gây ra mất an toàn xã hội.
Và đây là những hoạt động mà lực lượng chức năng tại tỉnh Hà Giang.
Đã và đang thực hiện đạt được những kết quả quan trọng.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tuổi trẻ vì tò mò nên Giàng Mí Say, thôn Tà Ca đã chế tạo một khẩu súng cồn để bắn chim.
Khi được người có uy tín trong thôn và công an thị trấn Phó Bảng vận động tuyên truyền.
Về việc tàng trữ vũ khí vật liệu nổ trong nhà không chỉ vi phạm pháp luật.
Mà còn nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng của bản thân cũng như gia đình.
Nên hôm nay, Say đã tự nguyện mang khẩu súng tự chế giao nộp cho cơ quan công an.
Em có khẩu súng tự chế, em học trên mạng và em dùng để săn bắt hải lượn.
Khi được công an tuyên truyền thì em sẽ nhận thức được sự nguy hiểm của súng.
Và anh sẽ giao nộp cho công an.
Ngoài công tác tuyên truyền, thời gian này các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an tỉnh Hà Giang cũng tiếp tục điều tra cơ bản, rà soát, đánh giá.
Tình hình hoạt động của từng loại tội phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ trên địa bàn, đồng thời chủ động triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ để làm tốt công tác đấu tranh ngăn chặn.
Điển hình vào tháng 12 năm 2021, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng gồm Trương Văn Huấn.
Thảo Thị Chúa và Hoàng Văn Binh về tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Thu giữ gần 100 thỏi thuốc nổ và trên 3.000 kít thuốc nổ.
điển hình vào tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một phòng an ninh điều tra công an tỉnh hà giang
đã tổ chức sáu trăm bốn mươi bốn buổi tuyên truyền với ba mươi bốn năm trăm tám mươi người tham gia trong công tác
điển hình vào tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một phòng an ninh điều tra công an tỉnh hà giang
Đã tổ chức 644 buổi tuyên truyền với 34.580 người tham gia trong công tác.

đã tổ chức sáu trăm bốn mươi bốn buổi tuyên truyền với ba mươi bốn năm trăm tám mươi người tham gia trong công tác

đã tổ chức sáu trăm bốn mươi bốn buổi tuyên truyền với ba mươi bốn năm trăm tám mươi người tham gia trong công tác
điển hình vào tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một phòng an ninh điều tra công an tỉnh hà giang
đã tổ chức sáu trăm bốn mươi bốn buổi tuyên truyền với ba mươi bốn năm trăm tám mươi người tham gia trong công tác
Điểm tấn công, truy quét, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, nhân dân vui xuân đón Tết. Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Hòa Bình. Ngày 18 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án và ra lệnh bắt bị can để tạm giam phục vụ công tác điều tra đối với hai đối tượng Bùi Văn Anh sinh năm 1988 và Bùi Văn Đạt sinh năm 1987, đều trú tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình về tội cướp tài sản. Đây là vụ án đầu tiên được khám phá sau khi mở đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm của Công an thành phố Hòa Bình. Trong thời gian tới thì chúng tôi tập trung vào xử lý các loại tội phạm như là trộm cắp, cướp, cố ý thương tích, đặc biệt là tội phạm về kinh tế, môi trường. Chúng tôi cũng tập trung là trong dịp Tết là xử lý các cái cửa hàng bán hàng liên quan đến an toàn thực phẩm.
điển hình vào tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một phòng an ninh điều tra công an tỉnh hà giang
đã tổ chức sáu trăm bốn mươi bốn buổi tuyên truyền với ba mươi bốn năm trăm tám mươi người tham gia trong công tác